Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34 tại Bangkok, Thái Lan.
Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN đặc biệt về đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực đã diễn ra vào sáng nay.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị.
Hội nghị lần này nhằm đánh giá tiến độ và thảo luận định hướng để hoàn thành mục tiêu kết thúc đàm phán vào trong năm nay.
Theo chỉ đạo đã được đề ra của các nhà lãnh đạo cấp cao tại hội nghị cấp cao RCEP vào cuối năm 2018.
Tại hội nghị, các bộ trưởng đã có những chỉ đạo về phương hướng đàm phán trong thời gian tới.
Đồng thời giao các đoàn đàm phán tiếp tục nỗ lực tăng cường thảo luận trong các phiên đàm phán sắp tới.
Nhằm hướng tới mục tiêu kết thúc đàm phán trong năm 2019.
Ngoài ra, bên lề hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Khánh đã có buổi tiếp xúc song phương với quyền Bộ trưởng Thương mại Thái Lan.
Nước Chủ tịch ASEAN 2019 để trao đổi một số nội dung nhằm tiếp tục phát triển quan hệ thương mại song phương.
Và tích cực phối hợp trong thúc đẩy kết thúc đàm phán hiệp định RCEP trong năm nay.